Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tiếp thân mật tân Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Khăm Pha Sẻng Đa Ra đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chúc mừng đồng chí Khăm Pha Sẻng Đa Ra vừa được Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào bầu làm Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác hữu nghị toàn diện đặc biệt giữa Việt Nam Lào ngày càng phát triển sâu rộng và đi vào hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, các bộ ngành và địa phương của hai nước.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh và chia sẻ với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Lào về vai trò quan trọng của hệ thống tòa án trong việc xây dựng và thực hiện chiến lược cải cách tư pháp của Việt Nam.
Kinh nghiệm quản lý đội ngũ cán bộ tòa án để giữ gìn sự liêm chính, minh bạch, trong sạch, nâng cao năng lực chuyên môn và phẩm chất đạo đức của đội ngũ thẩm phán nói riêng và cán bộ tòa án nói chung trong thực thi công lý.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Khampha Sengdara đánh giá cao những chia sẻ kinh nghiệm của Tòa án Việt Nam.
Việc đào tạo cán bộ tòa án Lào cũng như sự ủng hộ của ngành tòa án Việt Nam giúp Lào tổ chức hội nghị tòa án các tỉnh biên giới ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia sắp diễn ra tại Lào.